Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu A Sánh, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng này có sẹo tròn 0,5 cm, cách 2 cm trên trước.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Hùng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Ngàn, xã Phú Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Tô Thị Thúy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Định, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.